Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng chúng tôi cập nhật tin tức về tình hình an ninh trật tự được phát sóng vào lúc 9 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Và mở đầu bản tin là thông tin về một vụ thanh toán lẫn nhau giữa hai nhóm thanh niên tại công viên thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã khiến cho một người tử vong.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày 22 tháng 4, nạn nhân là Đào Trọng Thiện, trú tại đường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Do mâu thuẫn, hai nhóm thanh niên đã sử dụng dao mã tấu lao vào chém nhau, làm náo động cả khu vực.
Sau đó cả hai bên có nhiều người bị thương nên tự đưa nhau đến bệnh viện cấp cứu, trong đó có một thanh niên tử vong.
Cơ quan chức năng tỉnh Bình Định đã phong tỏa hiện trường để tiến hành điều tra, truy tìm các đối tượng cầm đầu.
Sau nhiều phiên tòa bị hoãn, trả hồ sơ điều tra bổ sung, mới đây Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đưa ra xét xử và tuyên phạt bản án đối với ba bị cáo là Hồ Thị Nga.
Trần Đình Chiến và Đăng Thị Tình cùng chú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản hơn 17 tỷ đồng của người dân trên địa bàn.
Theo cáo trạng, từ đầu năm 2009 đến tháng 10 năm 2016, bị cáo Nga cấu kết với bị cáo Tình, nguyên là cán bộ quản lý đô thị huyện Hòa Vang.
Đưa ra các thông tin gian dối là có khả năng xin cho các bị can được hưởng những tình tiết giảm nhẹ hình phạt và xin được bố trí tái định cư.
Cùng các thủ tục liên quan đến nhà đất để.
Thuộc khu vực giáp ranh giữa xã Nhôn Mai và xã Mai Sơn, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An, lực lượng chức năng đã phát hiện nhóm đối tượng người nước ngoài tổ chức mua bán ma túy và sử dụng vũ khí nóng.
Do địa hình núi hiểm trở nên các đối tượng đã nhanh chóng tẩu thoát vào rừng sâu.
Tại hiện trường thu giữ một khẩu súng AK, 10 viên đạn, một súng tự chế, 50 gram ma túy các loại và nhiều đồ dùng sinh hoạt khác.
Đồng thời, lực lượng chức năng tiếp tục tiến hành bao vây, triệt xóa thêm 5 điểm bán lẻ ma túy khác.
Bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ 2,35 gram heroin và một súng săn tự chế.
Còn tại tỉnh Vĩnh Long, Công an huyện Long Hồ đã ra quyết định tạm giữ đối tượng Nguyễn Trung Tấn, 26 tuổi.
Chú tệ xã An Bình, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Kiểm tra phòng trọ của Tấn đang thuê tại xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Lực lượng chức năng thu giữ 4 bịch ni lông có chứa tinh thể màu trắng.
Qua giám định xác định đó là ma túy đá có trọng lượng 0,5 g.
Kiểm tra nhanh, phát hiện Tấn dương tính với ma túy.
Được biết thì Tấn đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Qua tin tố giác của quần chúng nhân dân, lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Cà Mau.
Đã bắt quả tang tại mảnh đất trống thuộc ấp Cái Su, xã Hòa Tân, thành phố Cà Mau.
Có 16 đối tượng đang thực hiện hành vi đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 3 con gà đá độ, 4 cặp cựa sắt, 12 điện thoại di động.
Thu giữ trên người các đối tượng 27 triệu đồng tiền mặt.
Cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra và xử lý.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc thầy giáo bị tố làm học sinh lớp 8 mang thai.
Tại huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Thông tin mới nhất từ cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Yên.
Đơn vị đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với thầy giáo bị tố là Nguyễn Việt Anh.
Sinh năm 1983, trú tại thị trấn Phố Giàng, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Nguyễn Việt Anh bị tạm giữ để điều tra về hành vi.
Giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Vào tối ngày 22 tháng 4, Ủy ban nhân dân huyện Bảo Yên nhận được báo cáo.
Của Ủy ban nhân dân xã Thượng Hà về trường hợp một gia đình có đơn tố cáo.
Ông Nguyễn Việt Anh, giáo viên trường trung học cơ sở số 2 xã Thượng Hà.
Có hành vi xâm hại tình dục đối với một em học sinh lớp 8 của trường.
Làm học sinh này mang thai và hiện nay đã được 12 tuần.
Vào chiều ngày 23 tháng 4, huyện Bảo Yên và ngành chức năng.
Cũng tổ chức cho gia đình đưa các em học sinh đến cơ sở y tế.
Để tiến hành xét nghiệm ADN của thai nhi để có căn cứ xử lý theo quy định.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh và những diễn biến mới nhất.
Về các vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Trong bản tin tiếp theo. Còn bây giờ thì mời quý vị tiếp tục đón xem.
các chương trình khác của chúng tôi trên antv